Bộ Quốc phòng Mỹ đã công bố thông tin chi tiết về gói viện trợ quân sự mới trị giá 2,6 tỷ đô la Mỹ dành cho Ukraine.
Trong đó có đạn dược cho hệ thống rocket pháo binh cơ động cao HIMARS, đạn pháo và vũ khí hạng nhẹ.
Gói viện trợ mới cũng bao gồm tên lửa cho các hệ thống phòng thủ Patriot và NASAMS.
Cũng như đạn dược và tên lửa chống tăng cho xe chiến đấu bộ binh Bradley mà Washington trước đây đã cam kết chuyển giao cho Kiev, cùng nhiều hạng mục khác.
Phần lớn gói viện trợ mới nói trên tương đương 2,1 tỷ đô la Mỹ, được trích từ Quỹ sáng kiến hỗ trợ an ninh Ukraine.
Dùng để chi trả cho hoạt động mua sắm thiết bị từ ngành công nghiệp quốc phòng.
Trong khi đó 500 triệu đô la Mỹ còn lại được rút từ các khoản dự trữ hiện có của Mỹ.
Gói viện trợ mới nhất đã nâng tổng giá trị viện trợ của Washington dành cho Kiev kể từ khi nổ ra xung đột lên tới hơn 35,1 tỷ đô la Mỹ.